Bên lề diễn đàn Hương Sơn Bắc Kinh lần thứ 9 do Trung Quốc tổ chức, ngày 22 tháng 10.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã có cuộc gặp với Thượng tướng Hứa Kỳ Lượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương Trung Quốc.
Tại cuộc gặp, hai bên nhất trí đánh giá quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược toàn diện Việt Trung.
Những năm gần đây đã đạt được nhiều kết quả tích cực và thực chất.
Nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước là nền tảng vững chắc.
Để củng cố sự tin cậy về chính trị, thúc đẩy quan hệ giữa hai nước tiếp tục phát triển lành mạnh, bền vững.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch đề nghị trong thời gian tới, hai bên tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Duy trì cơ chế đối thoại chính sách quốc phòng cấp thứ trưởng, tích cực chuẩn bị cho giao lưu hữu nghị.
Quốc phòng biên giới lần thứ sáu, đẩy mạnh hợp tác về việc tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Về những vấn đề còn tồn tại trong quan hệ song phương, hai bên cho rằng Việt Nam và Trung Quốc.
Cần thường xuyên trao đổi, thảo luận thẳng thắn, chân thành để bình tĩnh xử lý thỏa đáng.
Theo tinh thần thỏa thuận cấp cao giữa lãnh đạo hai nước, vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Và đóng góp cho hòa bình, ổn định, phát triển của khu vực.
Nhân dịp này, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã mời Thượng tướng Hứa Kỳ Lượng thăm Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương Trung Quốc đã nhận lời và sẽ thu xếp thời gian để có thể sớm thăm Việt Nam.